Góp phần cùng cả nước hoàn thành 12 chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị thấp nhất trong 11 năm trở lại đây với hơn 3%.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn nghèo đa chiều giảm 1,35% so với năm 2017, đến nay còn hơn 5,3%.
Hoàn thành 100% các đề án nhiệm vụ được giao.
Đây là những kết quả nổi bật được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội báo cáo.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ lao động, người có công và xã hội năm 2019 diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự hội nghị.
Trong năm 2018, lĩnh vực lao động người có công và xã hội đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Tạo việc làm cho hơn 1,6 triệu người, đạt 103% kế hoạch.
Trong đó tạo việc làm trong nước đạt 1,5 triệu người, hơn 140.000 người đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Cao nhất từ trước tới nay.
Tiếp tục đổi mới và phát triển giáo dục nghề nghiệp, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Năm 2018, ngành đã triển khai các giải pháp mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Phối hợp với các địa phương xử lý các tranh chấp lao động, không để đình công kéo dài, ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh.
Về thực hiện chính sách ưu đãi người có công, ước đến cuối năm 2018, có 99% hộ gia đình người có công.
Có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của nhân dân nơi cư trú.
Đánh giá kết quả của ngành lao động thương binh và xã hội năm 2018.
Cũng như định hướng năm 2019, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định.
Lao động là vấn đề cốt tử, làm sao để nâng cao đào tạo và tạo việc làm.
Vấn đề bảo trợ xã hội cho người già, đặc biệt là công tác xã hội hóa trong vấn đề này cần được chú trọng hơn.
Phó Thủ tướng cũng kỳ vọng sẽ mở rộng độ bao phủ các loại bảo hiểm, không chỉ là bảo hiểm y tế.
Vấn đề trẻ em, chính sách dân tộc thiểu số cần có những đề án cụ thể, hành động cụ thể năm.